Ung thư dương vật là tình trạng các tế bào tăng sinh và phát triển bất thường, tạo thành khối u ác tính ở da và mô của dương vật.
Ung thư dương vật thường xảy ra ở những người chưa cắt bao quy đầu hoặc ý thức vệ sinh tại chỗ kém.
Một số loại ung thư dương vật, bao gồm ung thư biểu mô tế bào vảy.
Chiếm 95% ung thư dương vật, tế bào ung thư thường bắt đầu xung quanh bao quy đầu, đôi khi xuất hiện ở các bộ phận khác của dương vật.
U hắc tố, tế bào ung thư xuất hiện trên các tế bào da của dương vật.
Sarcoma, tế bào ung thư phát triển trong các mô như mạch máu, mỡ, cơ của dương vật.
Ung thư biểu mô tế bào đáy, tế bào ung thư bắt đầu ăn sâu vào trong da.
Những tế bào này phát triển chậm và không có khả năng lây lan qua vùng khác trên cơ thể.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Quân, Phó trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết.
Nam giới mọi độ tuổi đều có nguy cơ mắc ung thư dương vật, nhưng thường gặp hơn ở độ tuổi 60.
Các triệu chứng thường bộc lộ trên da như vùng da vùng kín dài hơn, thay đổi màu da, xuất hiện khối u, vết loét, hơn 4 tuần không khỏi và có thể dỉ máu.
Nổi mẩn đỏ, vết sưng nhỏ, sần sùi hoặc vết sưng phẳng màu nâu xanh, tiết dịch có mùi hoặc chảy máu dưới bao quy đầu cũng là dấu hiệu cảnh báo.
Một dấu hiệu khác là tình trạng sưng ở phần cuối của cơ quan này, đặc biệt là khi bao quy đầu bị thắt lại khó kéo ra lên xuống.
Khi ung thư lan tới hạch bẹn, các hạch bạch huyết ở đây sẽ bị sưng lên để phản ứng với nhiễm trùng và tạo thành khối dưới da.
Các hạch bạch huyết là tập hợp của các tế bào hệ thống miễn dịch, lúc khỏe mạnh có kích thước bằng hạt đậu và hầu như không thể cảm nhận được.
Ngoài các dấu hiệu trên da vùng kín, tình trạng mệt mỏi, buồn nôn, sốt, phát ban hoặc mạch tăng cao, đau bụng thường xuyên, sụt cân không rõ nguyên nhân cũng có thể là các dấu hiệu cảnh báo ung thư.
Bỗng dưng xuất hiện các vết thâm đen, nâu, thay đổi màu sắc trên da bao quy đầu của bạn là một biểu hiện bất thường trong nam khoa.
Biểu hiện này có thể do nhiều nguyên nhân khác nhau như bạch biến, tổn thương da quy đầu sau viêm nhiễm hoặc nghiêm trọng hơn là dấu hiệu cảnh báo sớm của ung thư dương vật.
Trong những trường hợp thay đổi màu sắc trên da bao quy đầu do những bệnh lý lành tính như bạch biến, viêm da, việc điều trị có thể không quá khó khăn dưới sự hướng dẫn của bác sĩ tùy theo nguyên nhân.
Dương vật có thể có nhiều màu sắc khác nhau và trong nhiều trường hợp, dương vật có màu khác với vùng da xung quanh là điều bình thường.
Đặc biệt, dương vật có thể sẫm màu hơn so với vùng da xung quanh. Điều này là do dương vật có lớp da dày hơn vùng da xung quanh và lớp da dày hơn có thể khiến dương vật sẫm màu.
Trong quá trình kích thích, bạn có thể nhận thấy quy đầu, phần đầu của dương vật trở nên sẫm màu hơn, điều này là do lưu lượng máu tăng lên.
Thế nhưng nếu sắc tố tự nhiên của dương vật bị thay đổi vì bất cứ lý do nào, hãy đi gặp bác sĩ để xác định nguyên nhân gây ra sự thay đổi màu sắc và điều trị.
Thông thường, sự thay đổi màu sắc của dương vật không có gì đáng lo ngại nếu nó chỉ xảy ra trong thời gian ngắn.
Nhưng nếu sự thay đổi màu sắc kéo dài thì có thể đó là dấu hiệu của một tình trạng bệnh lý tiềm ẩn nghiêm trọng hơn.
Dương vật bị đổi màu là tình trạng màu sắc của da trên thân bị thay đổi.
Màu sắc có thể sáng hơn hoặc tối hơn vùng da xung quanh và có thể bị lốm đốm hoặc không đều màu.
Nguyên nhân gây ra sự thay đổi màu sắc thường không rõ ràng, nhưng có thể xuất phát từ nhiều yếu tố như tuổi tác, di truyền, nhiễm trùng, chấn thương hay bệnh lý.
Màu sắc quy đầu ở mỗi người là khác nhau, thường có màu hồng hoặc xám.
Rối loạn sắc tố da ở quy đầu là tình trạng bất thường của màu da quy đầu, đột nhiên tối sẫm lại và thâm khi đang bình thường.
Nhiều nam giới nhận thấy rằng quy đầu có màu sắc khác với thân của dương vật.
Thế nhưng bạn không nên tự điều trị tại nhà mà cần đến cơ sở nam khoa uy tín để thực hiện điều trị theo chỉ định của bác sĩ.
Trong trường hợp chỉ là bạch biến, sẽ không ảnh hưởng đến chức năng của dương vật, không lây lan sang các bộ phận khác mà thường chỉ xảy ra ở một hoặc hai khu vực trong cơ thể.
Thế nhưng nếu gặp phải các triệu chứng như rối loạn cương dương, khó tiểu và đau, hãy tham khảo ý kiến bác sĩ tiết niệu nam khoa.
Ngoài ra, biểu hiện này cũng có thể dễ bị nhầm lẫn với triệu chứng tiền ung thư dương vật.
Vì vậy, khi thấy có các vết thâm đen hoặc thay đổi về màu sắc bất thường ở dương vật và bao quy đầu, đặc biệt các trường hợp có kèm theo viêm, hẹp bao quy đầu, u nhú vùng quy đầu dương vật.
Bạn nên đến cơ sở chuyên khoa nam học để được các bác sĩ thăm khám và điều trị kịp thời.
Không nên tự ý mua thuốc bôi tại nhà, tránh trường hợp bệnh chuyển biến nặng và đến điều trị khi bệnh đã ở.